Xã Phồn Xương, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang từ lâu được biết đến là nơi lưu giữ nhiều di sản văn hóa dân gian độc đáo.
Trong đó có làn điệu song hao đặc trưng của người dân tộc Nùng.
Trải qua thời gian trong guồng quay của cuộc sống hiện đại.
Người dân nơi đây vẫn gìn giữ và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Và gần 30 năm gắn bó với những làn điệu song hao, nghệ nhân ưu tú Nông Dũng Long được xem là người truyền lửa.
Để người dân nơi đây chung tay bảo tồn những nét văn hóa mang đặc trưng của dân tộc.
Trong văn hóa của dân tộc Nùng, hát song hao là một phong tục độc đáo, cũng giống như nhiều người Nùng.
Ông Nông Dũng Long yêu sắc chàm trong trang phục, yêu phong tục tập quán và yêu cả câu song hao.
Đó cũng chính là lý do mà ông quyết tâm khôi phục lại bản sắc của dân tộc mình.
Thuở thiếu thời, tôi đã được nghe hát giao duyên nên say mê với những làn điệu song hao mượt mà đằm thắm.
Khi về nghỉ hưu, tôi nghĩ rằng mình phải đứng ra.
Thành lập câu lạc bộ để phát huy giá trị văn hóa dân tộc.
Hiện nay, câu lạc bộ sinh hoạt 2 tháng một lần và dạy hát cho nhiều thế hệ khác nhau.
Năm 2001, ông Long thành lập câu lạc bộ dân ca dân tộc Nùng xã Phồn Xương.
Để mỗi làn điệu song hao trở nên sinh động hấp dẫn.
Gần 30 năm qua, ông Long đã tự đi sưu tầm các bài hát từ những người cao tuổi trong làng.
Không những vậy, ông còn tự mình sáng tác hàng chục làn điệu mới.
Đây chính là cẩm nang, là giáo trình.
Để ông Long truyền dạy cho các thành viên trong câu lạc bộ.
Từ ngày thành lập câu lạc bộ dân ca này.
Ông Long và một số thành viên chịu khó đi sưu tầm từ các cụ cao tuổi.
Những bài dân ca mời nước, mời trầu, chúc mừng năm mới.
Sưu tầm thành từng tập một rồi dịch ra tiếng phổ thông để dạy cho mọi người.
Tôi thấy rất tuyệt vời.
Ông có cái rất nhiệt tình trong cái phong trào văn hóa văn nghệ và thể dục thể thao ở địa phương.
Mà đặc biệt là khi xây dựng chính.
Ông Long đã đề xuất để thành lập cái câu lạc bộ Song Hao của xã Phùng Xương.
Trong quá trình tổ chức triển khai cũng như là sinh hoạt của các câu lạc bộ.
Đối với phong trào của địa phương thì ông cùng với câu lạc bộ rất tích cực tham gia.
Đặc biệt là tham gia tại các cái hội diễn tại cái lễ hội Yên Thế hàng năm.
Với những cống hiến đó, năm 2000.
Ông Nông Dũng Long được nhà nước phong tặng danh hiệu cao quý nghệ nhân ưu tú.
Đây là một sự ghi nhận xứng đáng cho những gì mà gần 30 năm qua ông đã làm.
Trong việc bảo tồn điệu song hao.
Những câu hát song hao vẫn được ngân vang ở núi rừng này.
Cũng chính là phần thưởng lớn nhất cho mọi cố gắng và nỗ lực của ông.
Trong việc gìn giữ và bảo tồn các giá trị văn hóa độc đáo của dân tộc.